Xin kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật trong bản tin nhanh 9 giờ.
Liên quan đến vụ giết người vứt xác xuống sông để phi tang xảy ra tại thành phố Bến Tre.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre cho biết đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Ngô Minh Thông, chú tại huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre nhận được tin báo.
Về việc phát hiện một thi thể được đựng trong bao ni lông giạt vào bãi bồi ven sông Hàm Luông.
Khu vực thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Qua công tác khám nghiệm, cơ quan công an xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm giết người.
Nên đã nhanh chóng tiến hành các biện pháp điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an điều tra phát hiện Ngô Minh Thông có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Qua đấu tranh, Thông khai nhận do có mâu thuẫn tình cảm với một phụ nữ sinh năm 1996 trú tại Tiền Giang.
Nên đã giết nạn nhân rồi chở thi thể đến cầu Hàm Luông thuộc xã Bình Phú, thành phố Bến Tre, vứt xuống sông phi tang.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép 30.400 viên ma túy tổng hợp.
Tại km 45+300 tuyến quốc lộ 9 đoạn qua huyện Đắk Rông.
Công an huyện Cam Lộ đã bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Ánh Minh, chú thành phố Đông Hà.
Và Hồ Thị Thúy Hằng, chú huyện Cam Lộ. Tăng vật thu là khoảng 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở, công an huyện Cam Lộ phát hiện và thu giữ thêm gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Được biết hai đối tượng Minh và Hằng đều nghiện ma túy.
Riêng đối tượng Minh từng có 4 tiền án về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến ma túy tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh cho biết đang tạm.
Giữ hình sự ba đối tượng đều trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang Lê Thị Phương Thảo đang tàng trữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua điều tra mở rộng tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Thế Quý và Nguyễn Quốc Thuần.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét nơi ở, cơ quan công an đã thu giữ 80 gói chất bột màu vàng nghi là ma túy thế hệ mới.
Có trọng lượng gần 398 gram.
Một gói chứa chất bột màu vàng nghi là ma túy có trọng lượng gần 68 gram.
Bốn gói tinh thể màu trắng nghi là chất dùng pha trộn ma túy có trọng lượng hơn 3,3 kg.
Và một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Vừa phát hiện nhóm 9 thiếu niên là học sinh của một số trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Có hành vi tự chế pháo nổ trái phép.
Tại cơ quan công an, nhóm học sinh này khai nhận.
Xem trên mạng xã hội cách thức tự chế pháo nổ.
Sau đó góp tiền mua thuốc pháo trên mạng xã hội.
Rồi tự cuốn giấy làm quả pháo để đốt.
Lực lượng công an đã thu giữ 77 ống được cuộn bằng giấy.
Một mét dây cháy chậm, hỗn hợp hóa chất làm bột thuốc pháo.
Và một số dụng cụ dùng để tự chế pháo nổ.
Hiện công an huyện Kim Bảng đã tiến hành lập biên bản vụ việc.
Và phối hợp với nhà trường, gia đình để quản lý giáo dục đối với nhóm thiếu niên trên.
Công an phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa phát hiện điểm chiết ga trái phép quy mô lớn.
Công an phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ đã kiểm tra địa điểm.
Sang chiết ga trái phép tại tổ dân phố La Vân.
Phường Phổ Thạnh do ông Võ Tấn Huy làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng.
Đang thực hiện sang chiết ga trái phép từ bình ga loại 45 kg sang các bình ga mini.
Thu giữ tại hiện trường tổng cộng 45 bình ga loại 45 kg đã đang.
Và chưa sử dụng cùng hơn 100 thùng.
Mỗi thùng đựng 28 bình ga mini đã được thành phẩm.
Đến hơn 16 giờ ngày hôm qua, tức ngày 7 tháng 1.
Hơn 24 giờ sau khi người dân phát hiện nghi phạm.
Giống đối tượng giết người cướp của ở huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Đang lẩn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Lực lượng công an vẫn đang tiếp tục truy tìm.
Hung thủ giết chết nữ nhân viên quán cà phê.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát của Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Long An.
Đang chốt chặn bao vây khu vực đất bưng, cây cối rậm rạp.
Ở ấp 7 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Để truy bắt nghi phạm.
Khu vực nghi phạm bỏ xe lẩn trốn là toàn bộ khu vực tiếp giáp.
Ấp 7, ấp 8, xã Lương Hòa từ cầu Rạch Nổ qua Gia Miệng.
Đi sâu vào bên trong cánh đồng trồng chanh.
Đi lại rất khó khăn.
Nơi đây kênh rạch chằng chịt, chỉ có thể đi bộ.
Không thể sử dụng xe máy.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 1.
Người dân phát hiện một người đội mũ kết màu đỏ, áo sơ mi đỏ.
Mặc quần ngắn dừng xe máy vào tiệm ăn uống giải khát.
Ven tuyến đường tỉnh 380 để mua nước.
Người này giống với nghi phạm cướp tài sản.
Ở huyện Hóc Môn mà báo chí thông tin.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã tiến hành truy đuổi.
Chạy được một đoạn, nghi phạm đã bỏ xe máy lại bên đường.
Và chạy xuống một khu đất rộng toàn cây cỏ dại mọc um tùm.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện.
Bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép.

Trước đó, qua công tác nắm tình hình.
Có hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Công an huyện Cam Lộ đã triển khai lực lượng.
Và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để theo dõi.
Tổ công tác phát hiện Nguyễn Ánh Minh.
Sinh năm 1985, trú tại thành phố Đông Hà.
Đi xe máy chở theo Hồ Thị Thúy Hằng.
Sinh năm 2001, trú tại huyện Cam Lộ.
Từ huyện Hướng Hóa đi về thành phố Đông Hà.
Mang theo túi ni lông màu đen.
nghi có chứa chất ma túy.
Tại km 45+ 300 tuyến quốc lộ 9.
Qua huyện Đắc Rông.
Công an huyện Cam Lộ bắt giữ hai đối tượng trên.
Cùng tăng vật thu giữ là khoảng 30 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của Hồ Thị Thúy Hằng.
Công an huyện Cam Lộ đã phát hiện.
Thu giữ thêm gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Theo thông tin từ công an huyện Cam Lộ.
Hai đối tượng Minh và Hằng.
Đều nghiện ma túy.
Riêng Minh từng có 4 tiền án về mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Tự mua giống cần sa.
Trồng ngay tại nhà rồi cắt tỉa.
Sấy khô, đóng gói và giao bán.
phạm văn trung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1999, trú tại huyện Bảo Thắng.
tỉnh Lào Cai đã bị lực lượng công an.
Tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Trung bị lực lượng công an.
Phát hiện bắt giữ khi đang điều khiển.
Xe ô tô trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Có tàng trữ một túi ma túy.
Cần sa, một lọ nhựa.
Chứa cần sa.
Mở rộng điều tra, tổ công tác tiếp tục thu giữ.
Một túi cần sa của Trung.
Tại văn phòng xe Hà Sơn, xã Sơn Hà.
Huyện Bảo Thắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trung.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện.
Thu giữ 12 túi ni lông.
Chứa chất thực vật khô màu xanh.
Trung khai nhận toàn bộ số hàng trên.
Là lá cây cần sa khô.
Như vậy, tổng số cần sa khô mà tổ công tác thu giữ.
Là hơn 3 kg.
Số cần sa được Trung trồng ngay tại nhà.
Rồi tự cắt tỉa sấy khô đóng gói.
Để giao bán cho khách.
Tại tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Cái Bè đang tạm giữ.
Đối tượng Trần Quang Lâm.
Sinh năm 1991.
Cư trú tại ấp Mỹ An, xã Mỹ Đức.
Xã Mỹ Đức Tây, huyện Cái Bè.
Về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày ba tháng 1.
Lâm điều khiển xe mô tô ép ngã.
Người phụ nữ đang điều khiển xe mô tô.
Đi cùng chiều ở phía trước.
Khi nạn nhân bị ngã, Lâm đã dùng dao khống chế.
Cướp chiếc điện thoại di động của người phụ nữ.
Rồi tẩu thoát.
Qua công tác xác minh điều tra.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Cái Bè.
Đã phối hợp với công an xã Mỹ Đức Tây.
Bắt giữ Lâm tại xã Mỹ Đức Tây.
Công an huyện Cái Bè đã thu hồi chiếc điện thoại.
Và tiếp tục điều tra xử lý.
Lâm là đối tượng đã có một tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Vừa phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Lớn nhất từ trước đến nay.
Với tổng trọng lượng là 13 tấn.
Trong quá trình tuần tra.
Tại km 40 quốc lộ 9 thuộc khóm 2.
Thị trấn Crong Klang, huyện Đắc Rông.
Tổ công tác công an huyện Đắk Rông.
Đã phát hiện xe ô tô đầu kéo.
Biển kiểm soát 50H203.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã ra.
Tín hiệu dừng đón để kiểm tra.
Người điều khiển phương tiện là Đặng Mạnh Cường.
Sinh năm 1990.
Tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Kiểm tra phương tiện trong thùng container có chứa.
Thùng chân gà có trọng lượng là
Thùng thịt trâu có trọng lượng 500 kg.
Thùng cá thu có trọng lượng.
ba mươi kg, 538 bao nầm.
Có trọng lượng là 10.
Ông Cường khai nhận vận chuyển số hàng hóa trên từ.
Từ Hà Nội và.
Hải Phòng để đưa về Quảng Trị, thành phố Huế và thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Ngoài số hàng hóa.
Thùng thịt trâu có trọng lượng 500 kg có tờ khai hàng hóa nhập khẩu.
Giấy chứng nhận kiểm dịch sản phẩm động vật, phiếu xuất kho.
Thì toàn bộ số hàng hóa còn lại của ông Cường không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Và vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm nhu cầu mua sắm hàng hóa của người dân tăng cao.
Và đây cũng là lúc các hành vi mua bán hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, hàng nhập lậu diễn biến hết sức phức tạp.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đang đẩy mạnh công tác kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm.
Nhằm bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Hình ảnh tại một cơ sở chế biến thịt ghẹ tại thôn Trung, xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang.
Cơ sở này còn có một kho lạnh với nhiều sản phẩm như tôm tươi, thịt ghẹ, chả cá, chả mực, xúc xích, dồi sụn, chả giò đông lạnh, chân gà rút xương, cốm, các chất phụ gia thực phẩm.
Và tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra cơ sở này, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang đã tiến hành thu giữ hơn 1,1 tấn thực phẩm các loại.
Sản phẩm của kho lạnh này chủ yếu tập trung vào các mảng sản phẩm là về xúc xích, thịt ghẹ, thịt cua.
Về các chất phụ gia để chế biến cho các cái dòng thực phẩm này.
Mà hầu như toàn bộ 1.100 kg thực phẩm các loại này đều không có chứng từ, đều không có nguồn gốc xuất xứ.
Đơn vị đã báo cáo lãnh đạo thành phố là tiến hành niêm phong toàn bộ và sẽ tiêu hủy theo đúng quy định pháp luật.
Gần 2.300 mũ bảo hiểm kém chất lượng này cũng là tang vật vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang phát hiện thu giữ.
Tại một kho hàng trên địa bàn xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Các mũ bảo hiểm này được chủ kho bán trực tiếp cho khách đến mua hoặc live stream trên mạng xã hội.
Với giá từ 100 đến 130 nghìn đồng một cái.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, chủ kho không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Cũng như các loại giấy tờ liên quan đến quy chuẩn của mũ bảo hiểm.
Mỗi dịp Tết đến, người dân thường đổ xô đi mua rất nhiều hàng hóa để phục vụ cho nhu cầu của gia đình.
Lợi dụng điều này, nhiều cơ sở đã bày bán các loại hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ.
Giả, hàng kém chất lượng. Dự báo trước tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang.
Đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ để kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chỉ trong 20 ngày đầu ra quân triển khai đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Đội cảnh sát kinh tế công an Nha Trang đã phát hiện xử lý 6 vụ việc, thu giữ nhiều hàng hóa.
Cũng khuyến cáo bà con trong dịp Tết.
Nếu mà ta sử dụng về những cái mặt hàng hóa để phục vụ.
Cho gia đình cá nhân, đặc biệt những hàng ăn uống.
Thì phải lựa chọn những cái mặt hàng là nó phải có cái nguồn gốc, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Nếu mà mặt hàng mà nước ngoài thì phải có những cái đơn vị nhập khẩu được dán những cái tem phụ trên mặt hàng.
Chứ cũng khuyến cáo bà con là tránh sử dụng những mặt hàng gọi là hàng xách tay.
Thì hàng đó hầu như là được làm.

Với tăng cường kiểm tra xử lý việc kinh doanh buôn bán hàng nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Công an thành phố Nha Trang cũng đã tập trung đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm khác.
Như khai thác cát trái phép, mua bán tàng trữ pháo nổ.
Phối hợp với các đoàn liên ngành của Ủy ban nhân dân thành phố.
Tiến hành kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các cơ sở kinh doanh, các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn thành phố.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, giúp nhân dân đón một cái Tết an toàn, bình yên.
Thưa quý vị, theo kết luận của Thanh tra Chính phủ về việc chấp hành.
Chính sách pháp luật trong công tác quản lý nhà nước về xăng dầu.
Thì ngoài phạm vi cấp giấy phép, việc quản lý sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu tồn tại nhiều bất cập.
Dẫn tới bị doanh nghiệp chiếm dụng.
Theo nhiều chuyên gia thì tình trạng vi phạm trên diễn ra xuất phát một phần từ những bất cập trong chính sách quản lý.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế.
Theo kết luận thanh tra, trong hơn 5 năm qua.
Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định chi từ quỹ bình ổn giá khi giá nhiên liệu chưa tăng, số tiền gần 1.143 tỷ đồng.
Và chi bình ổn cao hơn mức tăng giá hơn 318 tỷ đồng.
Trong 1,5 năm, từ kỳ điều hành ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 23 tháng 4 năm 2018.
Văn bản điều hành giá của cơ quan quản lý không rõ ràng.
Dẫn tới 19 doanh nghiệp đầu mối trích lập sai quỹ bình ổn xăng dầu với xăng RON 95 hơn 1.013 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp này cũng chi sai từ quỹ gần 680 tỷ đồng.
Theo quy định, quỹ bình ổn giá chỉ được sử dụng trong trường hợp cấp bách.
Khi giá tăng cao bất thường ảnh hưởng tới đời sống người dân.
Song thực tế, Liên Bộ Công Thương Tài chính sử dụng quỹ này liên tục trong thời gian dài.
Khi không có biến động về giá.
Việc này cũng dẫn tới đùn đẩy trách nhiệm, thiếu quy chế phối hợp, phân công giữa Bộ Tài chính, cơ quan chủ trì quỹ và Bộ Công Thương.
Cơ quan phối hợp trong quản lý quỹ bình ổn, kiểm tra giám sát thương nhân xăng dầu đầu mối.
Phấn đấu 100% người đang hưởng trợ cấp xã hội khi nhận chi trả không dùng tiền mặt.
Mục tiêu mới của thành phố Hà Nội đang đề ra, cụ thể sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Nghị định số 95/2023 NDCP của Chính phủ quy định rõ các trường hợp bị đình chỉ hoạt động tôn giáo.
Gồm xâm phạm quốc phòng an ninh, chủ quyền quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, môi trường, xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng, tài sản.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác, cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân.
Chia rẽ dân tộc, chia rẽ tôn giáo, chia rẽ người theo tín ngưỡng tôn giáo với người không theo tín ngưỡng tôn giáo.
Giữa những người theo các tín ngưỡng tôn giáo khác nhau.
Trong dự thảo thông tư đấu thầu thuốc tại các cơ sở y tế công lập được Bộ Y tế soạn thảo mới đây.
Bộ Y tế đề xuất quy định việc.
Đấu thầu thuốc tại cơ sở y tế công lập.
Theo đó, với thuốc thuộc danh mục thuốc đấu thầu tập trung cấp quốc gia.
Đơn vị mua sắm tập trung cấp quốc gia có trách nhiệm lập kế hoạch lựa chọn nhà thầu cung cấp thuốc.
Với thuốc thuộc danh mục thuốc đấu thầu tập trung cấp địa phương.
Đơn vị mua sắm thuốc tập trung cấp địa phương có trách nhiệm lập kế hoạch lựa chọn nhà thầu cung cấp thuốc.
Với các thuốc không do đơn vị mua sắm tập trung cấp quốc gia, cấp địa phương.
Cơ sở y tế, đơn vị mua sắm có trách nhiệm tổ chức lựa chọn nhà thầu cung cấp thuốc theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo phát động tháng cao điểm trên toàn địa bàn thành phố.
Về việc tập trung tuyên truyền, vận động, khuyến khích người dân thuộc diện được hưởng chính sách an sinh xã hội.
Thực hiện đăng ký tài khoản để thực hiện chi trả không dùng tiền mặt.
Đặc biệt tập trung thực hiện chi trả chính sách an sinh xã hội trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Trong đó, xác định đảm bảo 100% người dân đã có tài khoản và mong muốn chi trả qua tài khoản.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 được thực hiện chi trả qua tài khoản.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong ngày đầu tuần.
Thưa quý vị, nhằm thể chế hóa đầy đủ các quan điểm.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước về căn cước và các quy định của luật căn cước.
Bộ Công an đã hoàn thành dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật căn cước.
Để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Theo dự thảo nghị định, mỗi công dân Việt Nam khi được thu thập thông tin vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Được cơ quan quản lý căn cước Bộ Công an xác lập một số định danh cá nhân duy nhất không trùng lặp với người khác.
Người đã được xác lập số định danh cá nhân mà bị tước quốc tịch Việt Nam, cho thôi quốc tịch Việt Nam.
Hủy bỏ quyết định cho nhập quốc tịch Việt Nam thì bị hủy số định danh cá nhân.
Dự thảo nghị định cũng quy định các trường hợp được hủy và xác lập lại số định danh cá nhân.
Toàn văn dự thảo được đăng trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an để lấy ý kiến đóng góp.
Trong thời gian 60 ngày kể từ ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Mặc dù cơ quan chức năng liên tục phát đi những cảnh báo.
Song danh sách bị hại trong những vụ án có liên quan đến tội phạm công nghệ cao vẫn có chiều hướng gia tăng.
Và số tài sản các đối tượng chiếm đoạt ngày một lớn.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có cảnh báo tội phạm mạng đang lợi dụng trí tuệ nhân tạo để lừa đảo.
Qua ghi nhận trên một số nền tảng mạng xã hội cho thấy.
Các app ứng dụng như Telegram hay ứng dụng X trước đây là Twitter.
Tình trạng tội phạm mạng sử dụng deepfake nhằm giao bán hình ảnh nhạy cảm của người dùng.
Đặc biệt là người nổi tiếng có ảnh hưởng trong xã hội khá phổ biến.
Theo Công an thành phố Hà Nội, ứng dụng deepfake dựa trên.
Các thuật toán AI để làm ra các video giả mạo.
Có độ chính xác cao, rất khó phân biệt thật giả.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dùng mạng internet cần lưu ý.
Phải cẩn trọng với các thông tin được chia sẻ trên mạng xã hội.
Người dùng cũng cần cập nhật các kiến thức về công nghệ.
Đặc biệt là các kiến thức về deepfake để có thể nhận biết và phòng tránh.
Các thủ đoạn lừa đảo bằng công nghệ này.
Năm 2000 vừa qua là năm bản lề rất quan trọng đối với công tác quản lý điều hành giao thông của Hà Nội.
Với hàng loạt biện pháp đã đem lại hiệu quả rõ rệt.
Bước sang năm 2024, nhân dân thủ đô kỳ vọng mạng lưới giao thông thành phố.
Sẽ có những chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa.
Trở thành trợ lực tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Chia sẻ với báo Kinh tế Đô thị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Trong năm 2023, Sở đã triển khai 8 chuyên đề công tác nhằm tăng cường hiệu quả quản lý điều hành giao thông.
Sang năm 2024, chuyên đề về giảm thiểu ùn tắc, đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông sẽ được ưu tiên triển khai sớm, tập trung tháo gỡ khó khăn một cách chi tiết cho từng khu vực trên địa bàn thủ đô.
Bên cạnh đó, mới đây, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã yêu cầu sớm thí điểm cho thuê vỉa hè.
Để góp phần giữ gìn trật tự văn minh đô thị, an toàn giao thông.
Và đây cũng là một giải pháp đột phá có thể vãn hồi trật tự trên đường phố.
Góp phần tích cực giảm thiểu ùn tắc giao thông.